Công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương cho biết đơn vị đang điều tra làm rõ vụ việc có dấu hiệu tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trong quán karaoke làm một người tử vong.
Trước đó khoảng 7 giờ ngày 15 tháng 6, Công an thành phố Hải Dương tiếp nhận tin báo của Bệnh viện Đa khoa tỉnh về việc một cô gái 19 tuổi.
Trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, được một nhóm người đưa đến cấp cứu nhưng được các bác sĩ xác định là tử vong ngoại viện.
Kết quả xác minh ban đầu, cơ quan công an cho biết khoảng 23 h 20 phút ngày 14 tháng 6, nạn nhân cùng 5 người khác hát karaoke tại quán Thanh Thảo.
Địa chỉ tại xã Quyết Thắng, thành phố Hải Dương. Sau khi hát, hai khách có mặt trong phòng là Cao Văn Dũng và Phạm Văn Hùng đã lấy ra 6 viên ma túy tổng hợp để mọi người sử dụng rồi nằm nghỉ ngay tại phòng.
Đến sáng ngày 15 tháng 6, mọi người phát hiện cô gái bất tỉnh nên đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong trước đó.
Sáng nay 21 tháng 6,
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang cho biết là đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Trần Duy Quân.
Sinh năm 1989, thường trú tại ấp Hòa An, xã Hòa Lạc, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang về tội tham ô tài sản.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, Trần Duy Quân là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lương thực Thoại Sơn với nhiệm vụ trực tiếp quản lý công nợ nông dân.
Thu hồi công nợ chuyển giao về công ty, đối chiếu số liệu theo yêu cầu.
Lợi dụng điều đó, khoảng thời gian từ tháng 5 đến tháng 7 năm 2021, Trần Duy Quân đã thu công nợ của 12 người dân trên địa bàn huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ với tổng số tiền trên 483 triệu đồng.
Tuy nhiên, Quân chỉ nộp lại cho công ty khoảng 164 triệu đồng và giữ lại số tiền trên 319 triệu đồng để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang tiếp tục điều tra làm rõ.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục phiên tòa phúc thẩm cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung vào sáng ngày hôm nay 21 tháng 6.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội giữ quyền công tố đã trình bày quan điểm giải quyết vụ án.
Trong đó, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử cấp phúc thẩm không chấp nhận kháng cáo của bị cáo Nguyễn Đức Trung.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, sau khi bị tòa sơ thẩm tuyên 8 năm tù.
Ông Nguyễn Đức Trung gửi đơn kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm và cho rằng mình không phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo Viện Kiểm sát, lời khai của các bị cáo tại phiên tòa, lời khai của những người liên quan cùng các tài liệu có trong hồ sơ vụ án.
Đã đủ căn cứ kết luận bị cáo Nguyễn Đức Trung với chức năng nhiệm vụ là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Đã lựa chọn công nghệ xử lý nước ô nhiễm của công ty Watch Water của Đức.
Tổ chức đoàn tham quan, thử nghiệm, đặt hàng sản xuất ra chế phẩm Ridosite 3C để sử dụng vào việc xử lý ô nhiễm nước tại thành phố.
Sau đó, bị cáo Nguyễn Đức Trung chỉ đạo Võ Tiến Hùng mua chế phẩm Ridosite 3C thông qua công ty Arctic.
Công ty Trung gian do Nguyễn Trường Giang làm giám đốc là công ty gia đình với động cơ vụ lợi gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài sản của nhà nước.
tổng giá trị thiệt hại là hơn ba mươi sáu tỷ đồng
tòa án nhân dân tỉnh đắk lắc vừa mở phiên sự
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Xuân Thủy.
Trú tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột về tội giết người.
Theo cáo trạng, khoảng 8 giờ 30 phút ngày 19 tháng 7 năm 2021, Thủy đi qua nhà của ông Lê Tuấn, trú tại phường.
Trú tại đường Phạm Hồng Thái, phường Tự An để tìm chị gái.
Khi đi, Thủy cầm theo một khúc gỗ dài 91 cm.
Khi đến nhà ông Tuấn, hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc vật lộn, Thủy dùng hung khí đánh.
Tử vong ông Tuấn.
Căn cứ vào các tình tiết có trong hồ sơ vụ án và diễn biến tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Xuân Thủy 20 năm tù giam.
Công an tỉnh Bắc Kạn vừa phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh.
Tiến hành bàn giao 7 công dân Trung Quốc nhập cảnh trái phép cho lực lượng chức năng nước bạn.
Trước đó, tại địa phận xã Quân Hà, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Công dân Trung Quốc bị phát hiện nhập cảnh trái phép.
Khi đang di chuyển trên hai xe ô tô do Lý Văn Vũ và Lê Huy Du điều khiển.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, lực lượng chức năng đã tiến hành xác minh.
Làm rõ đối với hành vi nhập cảnh trái phép.
Sau 3 ngày xét xử và nghị án, chiều qua, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án 10 bị cáo trong vụ án.
Nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á DAB Trần Phương Bình.
Cùng đồng phạm gây thất thoát gần 185 tỷ đồng ở DAB chi nhánh Hà Nội.
Trong đó bị cáo Trần Phương Bình.
Bị phạt 10 năm tù về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Tổng hợp với hai bản án tù trung thân trước đó.
Hình phạt chung đối với bị cáo Bình là tù trung thân.
Cùng tội danh này, nguyên Phó Tổng Giám đốc DAB Nguyễn Thị Kim Xuyến.
Bị phạt 11 năm tù, tổng hợp với hình phạt 30 năm tù trong vụ án trước đó.
Hình phạt chung đối với bị cáo Xuyến là 30 năm tù.
Tám bị cáo còn lại bị tuyên phạt mức án từ 24 tháng tù treo đến 5 năm tù giam.
Trong đó bị cáo Phan Thúy Mai, nguyên giám đốc công ty An Phát.
Bị phạt 5 năm tù và chịu trách nhiệm bồi thường gần 76 tỷ đồng cho DAB.
Bản án sơ thẩm nêu rõ.
Bị cáo Mai đã sử dụng các tài liệu giả chữ ký của các cổ đông.
Để thế chấp tài sản không có sự đồng ý của các cổ đông.
Bị cáo lợi dụng mối quan hệ thân thiết với Trần Phương Bình và Nguyễn Thị Kim Xuyến.
Nên vận động hai người này chỉ đạo chi nhánh DAB Hà Nội giải ngân nhanh sai quy định.
Ngoài ra, tòa.
Cũng tuyên buộc công ty An Phát bồi thường 108 tỷ đồng cho DAB.
Đồng thời tuyên trả lại 124 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho công ty An Phát.
Song tiếp tục được tạm giữ để bảo đảm thi hành án.
Cũng trong chiều qua, Công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam, khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với ông Tôn Thất Thạnh.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Đà Nẵng.
Bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn, trưởng khoa xét nghiệm CDC Đà Nẵng.
Và bà Lê Thị Kim Chi, nhân viên khoa xét nghiệm CDC Đà Nẵng.
Để điều tra về hành vi tham mô tài sản trong hoạt động mua bán.
Sử dụng sinh phẩm, vật tư y tế phục vụ phòng chống dịch COVID-19 tại CDC Đà Nẵng.
Kết quả điều tra ban đầu xác định trong 2 năm 2020 2021.
Ông Tôn Thất Thạnh cùng các đồng phạm đã móc nối với công ty Việt Á.
Nhằm mục đích tham mô số vật tư xét nghiệm covid mười chín được thành phố Đà Nẵng mua.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Theo đó, ông Thạnh đã chỉ đạo Nguyễn Thị Thanh Nhàn và Lê Thị Kim Chi.
Làm giả sổ sách chứng từ để nâng khống.
Chuyển hóa hàng chục nghìn mẫu hột xét nghiệm covid mười chín thành mẫu đơn.
Đồng thời biến hàng chục nghìn bộ sinh phẩm xét nghiệm được tài trợ.
Thành bộ sinh phẩm xét nghiệm mua của công ty Việt Á.
Số vật tư dôi dư sau khi phù phép.
Ông Thạnh cùng các đồng phạm đã chuyển lại cho công ty Việt Á.
Để chiếm đoạt số tiền với giá trị thỏa thuận.
Theo xác định ban đầu của cơ quan điều tra.
Giá trị tài sản bị chiếm đoạt là 4 tỷ 63 triệu 500 nghìn đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục điều tra.
Củng cố chứng cứ để sớm đưa vụ án ra xét xử trước pháp luật.
Sau khi đại dịch Covid-19 được khống chế.
Các tỉnh thành trên cả nước đã cho mở cửa trở lại các hoạt động du lịch tham quan.
Đây là thời điểm chính trong mùa hè này.
Và tại mỗi điểm du lịch, đặc biệt là khu du lịch biển.
Đón hàng trăm nghìn lượt du khách.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Được lực lượng chức năng triển khai đồng bộ.
Giúp cho du khách có mùa du lịch an toàn và vui tươi.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Cửa Lò, Nghệ An.
Biển Cửa Lò là một trong những địa điểm.
Luôn thu hút lượng lớn khách đến tham quan và nghỉ dưỡng vào mùa du lịch.
Nhằm đảm bảo an ninh tại khu du lịch nói chung.
Công tác giám sát và quản lý hành chính luôn được chú trọng.
Các cơ sở lưu trú trên địa bàn được lực lượng chức năng kiểm tra thường xuyên.
Để nắm bắt cụ thể số lượng du khách đến và đi.
Đồng thời ngăn chặn và xử lý nếu cơ sở tự ý tăng giá không đúng với quy định. Thành lập các tổ công tác đến các cơ sở lưu trú để ký cam kết, hướng dẫn.
Cài đặt tài khoản cho đến nay là 100% cơ sở lưu trú trên địa bàn. Công tác thông báo lưu trú trên cổng dịch vụ công, cái này là một cái cải cách hành chính mà phục vụ cho các cơ sở không phải đi lại.
Để được các cơ sở nhân dân rất đồng tình và ủng hộ trong cái nội dung này.
Đối với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Các tổ công tác được phân công nhiệm vụ kết hợp với tuần tra kiểm soát.
Vừa cắm chốt phân luồng, hướng dẫn, điều tiết giao thông, giữ gìn trật tự công cộng.
Và xử lý các trường hợp vi phạm các lỗi như dừng đỗ sai quy định.
Vi phạm nồng độ cồn khi lái xe.
Đối với điểm du lịch.
Xe điện là loại phương tiện được hoạt động nhằm phục vụ việc di chuyển tham quan của du khách.
Để đảm bảo an ninh an toàn, trật tự vận tải, nâng cao chất lượng dịch vụ phục vụ du khách.
Các tổ công tác tăng cường kiểm tra, xử lý xe điện bốn bánh vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Các phương tiện xe điện hoạt động trái phép trên tuyến.
Các xe không đủ điều kiện và không được cấp phép hoạt động.
Vào thời điểm kiểm tra, nhiều lái xe không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến việc hoạt động. Hôm nay giấy để nhà mình hai xe nó để cùng người xe ở nhà rồi. Xe này xe của nhà mình tự mua rồi vào thị xã là thị xã người ta quản lý, thị xã người ta.
Học sinh sinh viên. Bên cạnh nhiều tiện ích thì các trang mạng xã hội cũng đã gây ra những hệ lụy không tốt, khó lường.
Đặc biệt là những thông tin xấu độc, quan điểm sai trái, thù địch.
Tại huyện Tư Nghĩa, Quảng Ngãi, cùng với thói quen chia sẻ thông tin tùy tiện.
Không kiểm chứng và thiếu trách nhiệm, không ít người, trong đó có nhiều học sinh sinh viên.
Vô tình đã tiếp tay cho những thông tin xấu độc trên mạng xã hội.
Lan truyền chóng mặt, gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.

đặc biệt là những thông tin xấu độc trên mạng xã hội lan truyền chóng mặt gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự
Các fanpage chính thức để làm chủ không gian mạng, giúp giáo dục định hướng tư tưởng, lối sống cho học sinh.
Trên fanpage, thầy cô giáo và học sinh thường xuyên chia sẻ thông tin và phản bác những luận điệu sai trái.
Câu chuyện chưa đúng sự thật để học sinh hiểu, tiếp nhận thông tin chuẩn mực hơn.
Những bức hình, clip kèm câu chuyện hay đã có sức lan tỏa tích cực đến học sinh trong trường.
Nó có nhiều trang bộ lực và không tốt trên mạng xã hội.
Nếu tụi em không khai thác đúng cách thì nó sẽ ảnh hưởng đến tâm lý và việc học tập của tụi em sau này.
Lực lượng công an phối hợp với nhà trường tăng cường tuyên truyền giáo dục và hướng dẫn cho học sinh sinh viên.
Các kỹ năng sử dụng internet, mạng xã hội an toàn, lành mạnh, hữu ích.
Nhận biết, sàng lọc và có một số biện pháp tự bảo vệ bản thân trước những luồng thông tin không chính thống.
Chưa được kiểm duyệt.
nếu tụi em không khơi thoát đúng cách thì nó sẽ ảnh hưởng đến tâm lý và việc học tập của tụi em sau này
Nhà trường cũng thông báo các em những cái trang, những cái thông tin mà nó không chính thống và những cái thông tin nó sai lệch thì các em phải hạn không được tuyên truyền, không được sử dụng. Việc giáo dục lý tưởng cách mạng.
Lối sống văn hóa và trên không gian mạng cho học sinh sinh viên là nhiệm vụ của toàn xã hội và gia đình.
Tuy nhiên, hơn hết, bản thân mỗi học sinh sinh viên cần phải luôn tự trau dồi đạo đức cách mạng.
Ra sức đấu tranh chống lại các biểu hiện tiêu cực, luận điệu sai trái của các thế lực thù địch.
Có như thế, thanh thiếu niên mới đủ sức đề kháng để miễn nhiễm với những tác động tiêu cực từ Internet, mạng xã hội.
Sáng nay, Công an thành phố Đà Nẵng triển khai cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông tập trung vào ba chuyên đề: nồng độ cồn, ma túy, cơi nới thùng xe và chở hàng quá tải quá khổ.
Vi phạm tốc độ nhằm đạt mục tiêu kéo giảm tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí.
Tham gia đợt cao điểm, ngoài huy động tối đa các đơn vị nghiệp vụ.
Công an thành phố Đà Nẵng còn trang bị phương tiện thiết bị kỹ thuật cho công an 56 xã phường để triển khai hiệu quả việc xử lý.
Công an thành phố cũng yêu cầu các lực lượng tập trung tuyên truyền cho các doanh nghiệp kinh doanh vận tải ký cam kết chở đúng tải trọng, không cơi nới thùng xe.
Trong trường hợp phát hiện vi phạm phải yêu cầu hạ tải trả về nguyên trạng.
Đặc biệt, đối với người điều khiển phương tiện giao thông là cán bộ viên chức đảng viên sử dụng nồng độ cồn chất cấm, phải xử lý nghiêm, không có vùng cấm.
Trong quá trình triển khai công tác, tất cả cán bộ chiến sĩ phải nêu cao tinh thần, văn hóa ứng xử và nghiêm cấm hành vi can thiệp.
Rác tồn đọng tại 4 quận huyện Cầu Giấy, Long Biên, Mê Linh, Sóc Sơn đã được chuyển đi.
Đây là thông tin từ Ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật đô thị, Sở Xây dựng Hà Nội.
Trong 2 ngày qua, thành phố Hà Nội đã điều chỉnh phân luồng vận chuyển 3.000 tấn rác về nhà máy điện rác Sóc Sơn.
Khối lượng rác thải được vận chuyển về khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn đã tăng hơn 10.000 tấn.
Trước đó, khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn gặp nhiều khó khăn, đặc biệt mưa to tập trung kéo dài làm hỏng tuyến đường xe vận chuyển rác, dẫn đến tình trạng rác thải tồn đọng.
Trước tình trạng rác thải dồn ứ ở nhiều quận nội đô, cách đây 2 ngày, Ban duy tu các công trình hạ tầng kỹ thuật Sở Xây dựng Hà Nội có văn bản đề nghị các quận huyện chỉ đạo các đơn vị vệ sinh môi trường trên địa bàn chuẩn bị phương tiện, thiết bị, nhân lực.
Đến hết ngày 20 tháng 6, phải thu gom, vận chuyển hết lượng rác trên địa bàn, đồng thời yêu cầu nhà máy điện rác Thiên Ý có phương án tiếp nhận khối lượng 3.000 tấn rác được phân luồng từ các quận huyện kể trên.
Đợt ùn tắc rác diễn ra lần này một lần nữa đặt ra bài toán nhức nhối về việc tìm đầu ra cho rác ở Hà Nội. Vì nếu không xử lý kịp thời thì chuyện rác ngập nội thành, ngập trong nhà dân không còn là nguy cơ mà đang hiện hữu từng ngày.
Bộ Y tế cho biết theo thống kê từ các địa phương, từ đầu năm đến nay cả nước ghi nhận 52.572 trường hợp mắc sốt xuất huyết, trong đó có 29 trường hợp tử vong.
Bộ Y tế nhận định nguy cơ sốt xuất huyết vẫn còn diễn biến hết sức phức tạp.
Nguy cơ lây lan trong cộng đồng và gây bệnh là rất lớn.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đẩy mạnh các hoạt động truyền thông phòng chống bệnh sốt xuất huyết phù hợp với tình hình thực tế tại địa phương để người dân không chủ quan, không hoang mang, lơ là và chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Để bảo vệ sức khỏe cho bản thân, gia đình và mọi người xung quanh, Bộ Y tế kêu gọi người dân mỗi tuần hãy dành 10 phút để diệt bọ gậy lăng quăng và thực hiện các biện pháp phòng bệnh sau.
Kiểm tra phát hiện và diệt lăng quăng trong các dụng cụ chứa nước sinh hoạt bằng cách thường xuyên thau rửa, đậy nắp kín bể và các vật dụng chứa nước, thả cá để tiêu diệt lăng quăng.
Thường xuyên thay nước ở các lọ hoa, thả muối hoặc hóa chất diệt bọ gậy vào bát nước kê chân chạn, bể cảnh, hòn non bộ, khai nước thải tủ lạnh.
Loại bỏ các vật liệu phế thải, hốc nước tự nhiên, lật úp các vật dụng có thể chứa nước không sử dụng để không cho muỗi đẻ trứng.
Ngủ màn, phòng muỗi đốt ngay cả ban ngày, mặc quần áo dài tay, dùng bình xịt mũi, hương mũi, kem xua muỗi, vượt điện muỗi để diệt muỗi và phòng muỗi đốt.
Tích cực phối hợp với ngành y tế trong các chiến dịch diệt bọ gậy lăng quăng và các đợt phun hóa chất phòng chống dịch.
Khi bị sốt, đến ngay cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị, không tự ý điều trị tại nhà.